Chuyển số lượng lớn găng tay, khẩu trang không đảm bảo chất lượng, không rõ nguồn gốc đã bị các lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện bắt giữ.
Nếu như số khẩu trang găng tay này được đưa ra thị trường tiêu thụ.
Có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng cho sức khỏe cộng đồng và việc phòng chống dịch bệnh.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Về sản xuất, vận chuyển khẩu trang, găng tay không đảm bảo chất lượng nguồn gốc.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công Thương, Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị lực lượng chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra, điều tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trong tháng 9 tới.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý vụ việc.
Một xe tải vận chuyển hơn 8.000 lít dầu ăn không rõ nguồn gốc.
Chiếc xe tải mang biển số 36 C 63 C 106.
Do tài xế Nguyễn Thanh Phong sinh năm 1900.
Trú tại tỉnh Tiền Giang điều khiển chở dầu ăn.
Chạy theo hướng từ tỉnh Gia Lai về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đi qua địa phận tỉnh Đắk Lắk thì bị cơ quan công an kiểm tra.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã phát hiện hơn 8.000 lít dầu ăn đã qua sử dụng.
Đang được cất trên xe tải.
Chủ số hàng trên là Đặng Minh Nhật, sinh năm 1993, trú tại tỉnh Tiền Giang.
Tại thời điểm kiểm tra, Nhật và Phong không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc của số dầu ăn trên.
Bước đầu, Nhật khai nhận mua số dầu ăn đã qua sử dụng.
Tại các quán ăn nhà hàng của tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk.
Rồi mang về tỉnh Bình Dương để tiêu thụ.
Mới đây, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa tạm giữ hàng trăm tấm đệm.
nghi giả thương hiệu nổi tiếng chuẩn bị tung ra thị trường.
Số đệm này được kết dính bằng mút xốp, chất lượng kém hơn hẳn.
Các thành phẩm bằng cao su do các doanh nghiệp chân chính sản xuất.
Trong chiều tối.
Ngày 18 tháng 8 qua kiểm tra 5 điểm sản xuất nệm.
Tại huyện Hóc Môn và huyện Bình Chánh.
Đội 7 công an tp Hcm với đội 3 cục Quản lý thị trường tp Hcm.
Phát hiện nhiều công nhân đang sản xuất nệm có dấu hiệu.
Nghi giả mạo thương hiệu Thắng Lợi.
Tại thời điểm kiểm tra, các cơ sở đều không xuất trình được hóa đơn.
Chứng minh nguồn gốc mua bán.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ gần 590 tấm nệm.
Cùng một số máy móc nguyên liệu sản xuất để điều tra làm rõ.
Theo một số chủ cơ sở, số nệm sau khi sản xuất xong.
sẽ bán ra thị trường tp hcm và các tỉnh.
Mỗi tấm có giá khoảng 1 triệu đồng.
Điều khiển xe máy vận chuyển hàng lậu trên tuyến quốc lộ 91.
Từ Châu Đốc đi Long Xuyên tiêu thụ.
Đối tượng là Nguyễn Thị Nga đã bị lực lượng phòng chống buôn lậu.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang bắt giữ.
Tiến hành dừng xe kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện.
Trong cốp xe của Nga điều khiển có chứa 1.000 bao thuốc lá ngoại.
Nhập lậu, khai thác nhanh đối tượng.
Tại bãi đất trống gần với quốc lộ 91, tổ công tác đã thu giữ.
thêm một bao tải bên trong có chứa 1 bao thuốc lá.
Mà đối tượng cất giấu nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Trong khi đó, đồn biên phòng Hòa Hiệp Nam, Bộ đội biên phòng.
Tỉnh Phú Yên cũng vừa tạm giữ hai tàu cá khai thác hải sản.
Sai quy định trên vùng biển thị xã Đông Hòa.
Trong quá trình tuần tra tại khu vực Hòn Khô.
Phường Hòa Hiệp Nam, thị xã Đông Hòa, các chiến sĩ đồn biên phòng.
Hòa Hiệp Nam đã phát hiện tàu cá của ngư dân Đỗ Văn Hùng.
Và Trần Trí Nam cùng chú ở phường 6 thành phố Tuy Hòa.
Có hành vi đánh bắt hải sản trái phép cách bờ 500 mét.
Khi kiểm tra trên tàu có các loại lưới cào, lưới đánh giã cào.
Cùng với các loại cá nhỏ. Qua xác minh, hai tàu cá trên.
Được chủ phương tiện mua lại của người khác nhưng không có giấy tờ.
Không có giấy đăng kiểm tàu cá. Đồn biên phòng Hòa Hiệp Nam.
Đang tiến hành các bước xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bình Định, để chủ động phòng ngừa dịch bệnh.
Covid 19 lây lan trên địa bàn, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có văn bản triển khai.
Việc tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở massage, karaoke.
Vũ trường, quán bar từ giờ ngày 31 tháng 7.
Tuy nhiên trên thực tế vẫn còn nhiều cơ sở lén lút hoạt động.
Phớt lờ đi các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh gây nguy hiểm.
Cho cộng đồng. Trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh Bình Định.
Đã chủ động phát hiện, ngăn ngừa và xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm.
Không để ảnh hưởng đến nỗ lực phòng chống dịch bệnh ở địa phương.
Đây là quán karaoke Thanh Trực ở đường Hùng Vương, phường Nhơn Phú.
Thành phố Quy Nhơn vào thời điểm 23 h ngày 14 tháng 8.
Bất chấp các quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định về công tác phòng chống dịch.
Covid-19, chủ cơ sở vẫn lén lút tổ chức cho 35 người hát karaoke tại phòng.
Ngay sau khi lập biên bản vi phạm hành chính, lực lượng chức năng đã yêu cầu.
Chủ cơ sở karaoke Thanh Trực dừng hoạt động kinh doanh từ thời điểm kiểm tra.
Đồng thời củng cố hồ sơ, đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn xử phạt vi phạm hành chính.
Theo quy định của pháp luật. Xác nhận với em là cái điều đó là sai thực sự, chứ không phải là không sai. Nhưng mà cũng vì kinh tế nó khó, vấn đề cũng lâu ngày quá, rồi kinh tế cũng.
Ngay khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát trở lại ở một số tỉnh, thành phố.
Bên cạnh việc phối hợp với các ngành chức năng triển khai các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Lực lượng công an tỉnh còn tăng cường công tác tuyên truyền, nhắc nhở người dân.
nhất là các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, tự giác chấp hành theo chủ trương chung.
Của nhà nước trong công tác phòng chống dịch, đồng thời tổ chức tuần tra, kiểm tra.
Chủ động phát hiện, xử lý các cơ sở kinh doanh cố tình vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tổ chức tuyên truyền thì chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo công an thành phố tổ chức các đợt kiểm tra.
Phát hiện, xử lý các vi phạm đối với các dịch vụ đã bị yêu cầu tạm dừng trong đợt phòng chống dịch.
Vừa rồi thì chúng tôi đã kiểm tra phát hiện, phối hợp kiểm tra phát hiện hai cái cơ sở kinh doanh.
Karaoke trên địa bàn thành phố đã vi phạm quyết định tạm dừng hoạt động.
Thì chúng tôi tham mưu là cương quyết xử phạt vi phạm hành chính nghiêm khắc.
Mục đích là nhằm.
Hướng dẫn các cơ sở chấp hành nghiêm cái này để tạo cái việc là phòng chống dịch.
Không để các cái dịch bệnh nó lây lan trên địa bàn thành phố.
Cuộc chiến với đại dịch Covid-19 vẫn còn lắm gian nan.
Đòi hỏi sự quyết tâm của các cấp, các ngành và toàn xã hội.
Trong đó, công tác phòng ngừa là khâu then chốt, có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Do vậy, từng cá nhân tổ chức phải nâng cao hơn nữa ý thức công dân.
Đặc biệt là trong việc tuân thủ các quy định của các cấp chính quyền về các biện pháp phòng dịch.
Đừng vì một chút lợi ích cá nhân mà gây ảnh hưởng đến cả cộng đồng.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.